Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa chỉ đạo khẩn hai lực lượng công an và giao thông vận tải.
Khắc phục ngay tình trạng ủn tắc cục bộ tại 22 chốt kiểm dịch ra vào thành phố.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đã chỉ đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Tại 22 điểm chốt trên địa bàn đối với phương tiện đã được cấp thẻ nhận diện.
Phương tiện sẽ cho qua ngay, cần thiết thì kiểm tra sát xuất và hạn chế.
Để xảy ra ủn tắc giao thông trên các tuyến. Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải.
Đã chỉ đạo ban duy tu cùng phòng kết cấu bố trí biển báo, phối hợp với thanh tra.
Phân loại luồng xanh để các phương tiện được di chuyển thuận tiện.
Đối với các phương tiện cá nhân, ngay sau khi có chỉ đạo của Chủ tịch UBND tp.
Công an tp Hà Nội đã nghiên cứu và có biện pháp để giải quyết nhanh nhất.
Các thủ tục để người dân thuận tiện trong việc lưu thông.
Trong đó cố gắng tối đa giảm thủ tục hành chính.
Để các phương tiện nhanh chóng lưu thông qua chốt, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo.
Người điều khiển phương tiện giao thông cần chuẩn bị sẵn các loại giấy tờ cần kiểm tra.
Và khuyến khích khai báo y tế online trước khi đến chốt.